Cdttg ngày 8 tháng 10 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về việc tập trung đối phó với mưa lũ lớn tại các tỉnh miền Trung. Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ trì phối hợp với Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị và các bộ ngành địa phương liên quan.
Khẩn trương triển khai các biện pháp để tìm kiếm cứu nạn các thuyền viên.
Đang mất tích và mắc kẹt trên tàu Vietship 01.
Bộ Quốc phòng chỉ đạo các đơn vị và lực lượng chức năng tiếp tục.
Phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Các thuyền viên mất tích và bị mắc kẹt.
Kịp thời điều động lực lượng phương tiện tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Ra soát các phương tiện vận tải biển đang neo đậu.
Và hoạt động khu vực vùng biển tỉnh Quảng Trị.
Kịp thời huy động tham gia tìm kiếm cứu nạn các thuyền viên.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Và cơ quan chức năng tăng cường chỉ đạo công tác tìm kiếm cứu nạn đạt hiệu quả.
Chỉ đạo lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người và phương tiện.
Tiếp tục là thông tin cập nhật về áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 7 giờ ngày hôm nay, ngày 10 tháng 10.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc.

Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 330 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông.
Trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía bắc vĩ tuyến 12 độ vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 115,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trước đó vào ngày 9 tháng 10.
Văn phòng Bộ Công an có công điện số 14 CDV01.
Gửi Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Gọi tắt là Ban Chỉ huy UPT.
Công an các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Bình Thuận và Tây Nguyên.
Ban chỉ huy UPT, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Về việc ứng phó với diễn biến vùng áp thấp trên Biển Đông.
Công điện nêu rõ.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của vùng áp thấp.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban chỉ huy UPT.
Công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc các công điện của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó với diễn biến của vùng áp thấp.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai.
Thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt tập trung bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Cho các lực lượng cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ.
Ứng phó tác nghiệp tại thực địa và giúp nhân dân trong thiên tai.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để kịp thời triển khai ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định.
Thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.
Tri cục Phòng chống thiên tai miền Trung Tây Nguyên cho biết.
Tính đến chiều ngày hôm qua ngày 9 tháng 10.
Đợt mưa lũ tại các tỉnh miền Trung đã làm 13 người thiệt mạng và mất tích.
Năm người thiệt mạng tại các tỉnh Quảng Trị, Quảng Ngãi, Gia Lai, Đắk Lắc.
Tám người hiện vẫn đang mất tích.
Ngoài ra mưa lũ còn làm 5 người bị thương.
Quảng Trị là địa phương có số nhà dân bị ngập nhiều nhất.
Với hơn 18.000 ngôi nhà.
Tỉnh Quảng Trị đã có 2 người chết và 7 người mất tích.
Sáng qua, sau khi nhận được tin báo.
Có khoảng 2.000 người dân ở thôn Thượng Nguyên, xã Hải Lâm, huyện Hải Lăng.
Và khu phố 11 phường Đông Thanh, thành phố Đông Hà.
Bị mắc kẹt do dòng nước lũ chia cắt.
Lãnh đạo công an tỉnh đã điều động trên 100 cán bộ chiến sĩ.
Sử dụng xe chuyên dụng cano tiếp cận hiện trường.
Thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ.
Còn tại thành phố Đông Hà.
Lực lượng công an cũng tiếp cận bằng cano.
Vào các khu vực ngập sâu để ứng cứu người dân.
Đến thời điểm hiện tại, công an thành phố.
Cũng đã đưa gần hết người dân bị mắc kẹt đến nơi an toàn.
Tại tỉnh Quảng Bình.
Mưa to những ngày vừa qua đã làm hơn 13 nhà dân.
Tại Quảng Bình bị ngập lụt.
Nhiều thôn bản bị ngập chia cắt.
Nhiều tuyến đường giao thông trọng điểm.
Cũng bị ngập lụt và sạt lở nặng.
Toàn tỉnh hiện vẫn còn hơn 80 thôn bản.
Bị ngập lụt chia cắt cô lập.
Mưa to cũng làm 115 hectare.
Nuôi trồng thủy sản.
Hơn 850 hectare rau màu bị ngập úng.
Và nhiều gia súc, gia cầm bị chết do nước lũ.
Các địa bàn bị ngập lụt nhiều.
Chủ yếu ở huyện Lệ Thủy.
Huyện Quảng Ninh.
Huyện miền núi Minh Hóa.
Tình hình mưa lũ tại Huế đang diễn biến.
Hết sức phức tạp.
Mực nước trên các sông tại Huế.
Tính đến đêm ngày 9 tháng 10.
Đã gần chạm mốc của đợt lũ lịch sử.
Mưa lớn kéo dài liên tục trong nhiều ngày qua.
Đã làm nhiều huyện trên địa bàn tỉnh.
Bị ngập nặng.
Công an thành phố Huế đã triển khai lực lượng di rời.
Hàng trăm hộ dân ra khỏi khu vực ngập lụt.
Đến nơi an toàn.
Đối với các tuyến đường bị ngập lụt và đoạn qua.
Đập đá, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Công an các phường tiến hành.
Chốt chặn tuần tra kiểm soát.
Nhắc nhở người dân.
Đêm ngày 9 tháng 10.
Tỉnh Hà Tĩnh vẫn diễn ra mưa lớn.
Đặc biệt tại khu vực rốn lũ Hương Khê.
Có mưa to kéo dài.
Cùng với lũ trên các sông vẫn tiếp tục dâng.
Nhiều tuyến đường bị ngập.
Gây chia cắt cục bộ giữa các địa phương.
Huyện Hương Khê có 5 xã bị cô lập.
Do nước lũ dâng cao.
Một số tuyến đường bị chia cắt hoàn toàn.
Nhiều vùng trồng cây ăn quả, cây lâu năm.
Cũng bị nước ngập sâu.
Nguy cơ cây trồng bị chết úng rất cao.
Vào khoảng 20 h 30 phút.
tối ngày chín tháng mười
Mười một chiếc tàu cá của ngư dân xã Sơn Hải.
Neo đậu tại cảng cá Lạch Quen.
Huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Bất ngờ bốc cháy.
Và sau đó đã lan sang ba tàu bên cạnh.
Thời điểm nói trên.
Bốn chiếc tàu cá của ngư dân Quỳnh Lưu.
Đang neo đậu tại cảng cá Lạch Quen.
Thì bị bốc cháy dữ dội.
Hàng trăm người dân đã có mặt.
Tại cảng cá để tìm cách chữa cháy.
Nhưng do ngọn lửa bén dầu dưới khoang tàu.
Cho nên không thể tiếp cận để chữa cháy.
Cho đến 21 giờ cùng ngày.
Hai xe phòng cháy chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Có mặt tại hiện trường để làm nhiệm vụ.
Và hiện công tác chữa cháy 4 tàu cá.
Đang được tích cực triển khai.
Vụ cháy ước tính thiệt hại khoảng 30 tỷ đồng.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Tấn Tài.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại khóm 4.
Phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội cướp tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn My Kha.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại khóm 4.
Thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Trương Cường Thái.
Sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại khóm 2.
Thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.